Trong 6 tháng đầu năm 2023, nền kinh tế vẫn còn nhiều khó khăn, vừa phải nỗ lực khắc phục những vấn đề hậu Covid-19.
Vừa phải đối mặt với sự giảm tốc về kinh tế trong và ngoài nước.
Song nhờ sự linh hoạt, có trọng tâm trọng điểm trong điều hành, nỗ lực trong quản lý thu thuế.
Thu ngân sách 6 tháng đầu năm vẫn bảo đảm tiến độ, là điểm tựa để nền kinh tế vững vàng hơn trước thách thức. Những tháng đầu năm 2023, nhiệm vụ tài chính ngân sách nhà nước được triển khai trong bối cảnh hoạt động sản xuất kinh doanh của nhiều doanh nghiệp còn khó khăn, thị trường thu hẹp, đơn hàng sụt giảm, vướng mắc khi tiếp cận nguồn vốn. Bên cạnh đó, thị trường
Tăng thêm cho ngân sách nhà nước. Trong bối cảnh kinh tế thế giới và trong nước còn đang phải đối phó với nhiều khó khăn thách thức.
Cùng với việc tiếp tục triển khai thực hiện các giải pháp, chính sách hỗ trợ cho sản xuất kinh doanh.
Đã tác động, tạo áp lực lớn đến việc thực hiện nhiệm vụ thu ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, việc hoàn thành mục tiêu đề ra trong việc quản lý thu ngân sách nhà nước.
Cho thấy những nỗ lực trách nhiệm của ngành thuế để thực hiện tốt nhiệm vụ thu ngân sách nhà nước năm 2023.
Đồng thời bảo đảm được những kế hoạch phát triển kinh tế xã hội mà Quốc hội, Chính phủ đã đề ra.